Chủ tịch Quốc vụ Triều Tiên Kim Jong Un vào ngày hôm qua đã ra lệnh cho quân đội.
Ngành công nghiệp đạn dược và lĩnh vực vũ khí hạt nhân của nước này tiếp tục nâng cao năng lực sẵn sàng chiến đấu.
Nội dung trên được ông Kim Jong Un đưa ra trong bài phát biểu về định hướng chính sách cho năm 2024.
Tại hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên khóa 8 diễn ra vào ngày hôm qua.
Ông Kim Jong Un cho biết Bình Nhưỡng sẽ mở rộng và phát triển hợp tác chiến lược.
Với các quốc gia độc lập trong bối cảnh tình hình địa chính trị thế giới thay đổi nhanh chóng.
Bình luận này được đưa ra chỉ một tuần sau khi Bình Nhưỡng nhấn mạnh sẽ không ngần ngại tiến hành.
Một cuộc tấn công hạt nhân nếu bị khiêu khích bằng vũ khí hạt nhân.
Về phần mình, Seoul, Tokyo và Washington đã tăng cường hợp tác quốc phòng ba bên.
Và gần đây đã kích hoạt một hệ thống chia sẻ dữ liệu thời gian thực về các vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.
Đầu tháng này, một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của Mỹ đã đến thành phố cảng Busan của Hàn Quốc.
Washington cũng đã điều máy bay ném bom tầm xa tham gia cuộc tập trận với Seoul và Tokyo.